Theo số liệu của Hiệp hội Phòng chống đái tháo đường thế giới, năm 2021, trên toàn cầu.
Cứ 10 người trưởng thành thì có một người mắc bệnh đái tháo đường.
Tại Việt Nam hiện nay, tỷ lệ người mắc bệnh đái tháo đường đang gia tăng nhanh.
Bệnh không chỉ xuất hiện ở khu vực đô thị mà còn xuất hiện ở hầu khắp các khu vực từ miền núi.
Trung du đến đồng bằng.
Hiện nay, Việt Nam có khoảng 7 triệu người mắc bệnh đái tháo đường.
Đáng chú ý, hơn 55% bệnh nhân có biến chứng, trong đó 34% là biến chứng về tim mạch, 39,5%
Có biến chứng về mắt và các biến chứng về thần kinh, 24% biến chứng về thận.
Bệnh nhân đái tháo đường bị biến chứng không chỉ làm gia tăng chi phí y tế mà còn làm giảm chất lượng cuộc sống.
Bệnh đái tháo đường là bệnh rối loạn chuyển hóa do tăng glucose trong thời gian dài.
Dẫn đến rối loạn chuyển hóa carbon hydrate, protein, lipid.
Gây tổn thương ở nhiều cơ quan khác nhau, đặc biệt gây biến chứng lên tim, mạch máu, thận, mắt, thần kinh.
Thông thường, y học phân chia đái tháo đường làm hai loại là đái tháo đường tuýp 1 và đái tháo đường tuýp 2.
Ngoài ra còn có các thể khác như đái tháo đường thai kỳ, đái tháo đường sơ sinh.
Các biến chứng của đái tháo đường thường xảy ra như biến chứng về mắt, gây giảm thị lực, mù lòa.
Đột quỵ tim, đột quỵ não, hoại tử ngọn chi, biến chứng thần kinh ngoại vi, hôn mê do đái tháo đường.
Liền các vết thương kém, tăng nguy cơ nhiễm trùng do suy giảm sức miễn dịch.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Bích Nga, nguyên Tổng thư ký Hội Nội tiết.
Đái tháo đường Việt Nam về nguyên nhân dẫn đến các biến chứng nguy hiểm của đái tháo đường và cách để phòng tránh bệnh.
Những cái biến chứng thường đến từ các cái nhiều các nguyên nhân khác nhau.
Cái đầu tiên là chúng ta không chú ý và không được chẩn đoán và điều trị kịp thời. Đấy.
Có những người đến với chúng tôi.
Thì nhập viện cấp cứu vì là đường máu cao quá và bệnh nhân đi vào hôn mê mất rồi. Đấy.
Cũng có những người đến là với các cái biến chứng là bị là tắc mạch chi dưới.
Là vì tiểu đường lâu thế xong rồi nó gây ra viêm mạch và viêm tắc mạch, mà đến lúc đến thì nó đã tắc mạch và hoại tử chi rồi.
Và lúc đấy thì lại phải cắt cụt chi mất thôi.
Thế thì đấy là về không chú ý tới cái việc mà chẩn đoán để phát hiện bệnh kịp thời.
Cái thứ hai nữa là có thể có đến từ.
Những cái gì là cái không tuân thủ trong điều trị.
Thế thì các bệnh nhân thường là cứ nghĩ là uống thuốc một thời gian thì xong rồi là thôi là bỏ thuốc. Đấy.
Hoặc là uống thuốc thì cứ nghĩ là ở cái thuốc chỉ cần mình chỉ cần uống cái thuốc đấy rồi uống kéo dài suốt đời với cái liều như thế thôi.
Nhưng không phải.
Cái liều thuốc nó sẽ thay đổi tùy theo từng giai đoạn bệnh để chúng ta chỉnh liều cho nó phù hợp.
Thế rồi cũng có những người thì lại bỏ thuốc đi dùng một số các cái thực phẩm.
Mà chức năng mà không rõ nguồn gốc.
Rồi thực phẩm chức năng nó không thay thế được thuốc. Đấy.
Rồi nhưng mà người bệnh lại tưởng là thực phẩm chức năng có thể thay thế được thuốc.
Hoặc là thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc.
Hoặc là các cái thuốc nam, thuốc bắc mà cũng không rõ nguồn gốc.
Thì cứ nghĩ là những cái thuốc đấy có thể điều trị triệt để và chỉ dùng một thời gian ngắn là khỏi.
Thì nó đến từ rất nhiều các sai lầm.
Hoặc là những cái sai lầm trong cái việc mà chúng ta không được hướng dẫn về các cái phát hiện.
Và phòng tránh các cái biến chứng chẳng hạn.
Hiện nay, có nhiều bệnh nhân đái tháo đường sử dụng các bài thuốc đông y với mong muốn điều trị dứt điểm bệnh.
Sau đây là tư vấn của bác sĩ Vũ Bích Nga về vấn đề này.
Đông y thì hiện nay thì đối với các cái thuốc đông y để điều trị đái đường hiện nay ở Việt Nam ấy.
Thì các cái bài thuốc mà để điều trị đái đường thì chúng ta đang ở các cái bước nghiên cứu.
Chúng ta đang cố gắng.
Chúng tôi ở trường Đại học Y và ở trung tâm nghiên cứu dược lý lâm sàng của Đại học Y Hà Nội cũng phối hợp với nhau để nghiên cứu và bộ môn Đông y.
Khoa đông y của các cái bệnh viện đông y lớn như là viện Y học cổ truyền Trung ương hoặc là Viện Y học cổ truyền Quân đội, vân vân.
Hoặc là Viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Thì chúng tôi cũng phối hợp với nhau để nghiên cứu các cái bài thuốc đông y.
Để điều trị bệnh đái tháo đường thì cũng có các cái bài báo được đăng tải.
Thì cái hiệu quả của nó thì hiện nay thì nó dừng lại ở cái mức là hỗ trợ trong điều trị đái đường.
Chưa có một cái bài thuốc chính thức nào có thể điều trị được thay thế các cái thuốc Tây y để điều trị đái tháo đường.
Nó chỉ là những cái bài thuốc hỗ trợ để nhằm kiểm soát đường máu được tốt hơn nữa.
chứ nó không thay thế
Chứ nó không thay thế được các cái thuốc hiện nay.
Đấy là về khoa học thì chúng tôi đang thực hiện các nghiên cứu ở các bước như thế.
Và chúng tôi chưa thấy hẳn một cái bài thuốc nào có thể điều trị được hoàn toàn đái tháo đường như là các cái thuốc Tây y hiện nay chúng ta đang sử dụng.
Chính vì vậy.
Đấy là những cái mà những cái bài thuốc hoặc là những cái hoạt chất, ví dụ như là dây thìa canh chẳng hạn.
Ví dụ như là.
Thì đấy là những các cái sản phẩm hiện nay mới dừng ở mức là thực phẩm chức năng.
Còn nó chưa được là.
Chưa được công nhận là thuốc để điều trị đái đường.
Và chúng tôi còn cần phải tiếp tục được nghiên cứu tiếp hơn nữa.
Còn lại thì những cái.
Những cái mà người dân hay mách nhau ấy.
Hay truyền nhau trên mạng hoặc là trên internet, vân vân.
Là cái thuốc này điều trị khỏi thuốc nam thuốc bắc này.
Điều trị được khỏi đái tháo đường đấy.
Thì không có.
Thưa với quý vị là hiện nay là không có.
Và đặc biệt nữa là cũng.
Khán giả mà có theo dõi trên các kênh thông tin đại chúng.
Trên các đài truyền hình.
Trên báo Sức khỏe đời sống của Bộ Y tế.
Thì chúng ta thấy rằng là một số các cái thuốc mà người ta coi là.
Trên mạng cứ truyền nhau là thuốc đông y.
Nhưng thực ra là người ta cho một số vị đông y.
Và người ta có thể là người ta bổ sung thêm một số các cái thuốc Tây y.
Và những cái thuốc Tây y này có thể là những cái thuốc nó rất là cũ rồi.
Có thể là hiện nay nó không được chỉ định để điều trị cho đái tháo đường nữa.
Mặc dù nó có hiệu quả hạ đường huyết.
Nhưng nó lại tăng cái nguy cơ bị các tác dụng phụ.
Đặc biệt là những tác dụng phụ có thể gây nguy hiểm chết người.
Thì những cái thuốc đấy có thể là đã dừng sử dụng rồi.
Nhưng mà người ta vẫn mua các hoạt chất đấy về.
Và người ta có thể trộn thêm vào.
Đấy là những cái thuốc mà không rõ nguồn gốc.
Thì quý khán giả cũng phải hết sức là lưu ý.
Nếu như chúng ta mà.
Sử dụng các cái sản phẩm mà không rõ nguồn gốc như vậy.
Và cứ mách nhau với các cái sản phẩm như vậy.
Thì nó rất là nguy hiểm.
Bệnh đái tháo đường không thể điều trị dứt điểm.
Tuy nhiên, nếu điều trị đúng cách.
Điều chỉnh chế độ ăn uống và lối sống phù hợp.
Người bệnh vẫn có thể sống chung với đái tháo đường.
Và hạn chế nguy cơ biến chứng ở mức độ nhất định.
Sau đây là lời khuyên của bác sĩ đối với người bệnh đái tháo đường.
Những người bệnh mà mắc đái tháo đường.
Thì đừng lo lắng quá.
Chúng ta vẫn sống làm việc bình thường.
Nhưng chúng ta phải tuân thủ chế độ ăn, luyện tập.
Và chúng ta dùng thuốc.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng chú ý là.
Chúng ta phải sử dụng thuốc theo cái chỉ định của các bác sĩ chuyên khoa.
Chúng ta không tự ý dùng các cái thuốc.
Hoặc là các cái thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng khám định kỳ.
Theo cái chỉ dẫn của chuyên khoa.
Có những người thì người ta cũng chỉ cần khám định kỳ là 3 tháng.
thậm chí là có thể sáu tháng một lần
Là nếu như chúng ta ổn định.
Và chúng ta cũng học cách sống chung với bệnh đái tháo đường.
Thì chúng ta vẫn làm được tất cả các nghề trong xã hội.
Chúng ta vẫn có cuộc sống gia đình hạnh phúc.
Và chúng ta vẫn thành công trong cuộc sống.